Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định về việc thi hành kỷ luật đối với ông Trương Minh Tuấn, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Theo quyết định này, Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Trương Minh Tuấn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông do có vi phạm khuyết điểm.
Và Bộ Chính trị đã thi hành kỷ luật về Đảng tại quyết định số 806 ngày 16 tháng 7 năm 2000.